Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam kết hợp với Cổng Thông tin Nhân đạo Quốc gia 1400 vừa phát động chương trình nhắn tin ủng hộ phong trào.
Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc da cam Xuân Canh Tý 2020.
Chương trình Tết vì người nghèo và nạn nhân chất độc da cam do Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phối hợp cùng Cổng Thông tin Nhân đạo Quốc gia.
1400 triển khai từ năm 2012, đến nay đã giúp đỡ hàng chục triệu lượt người nghèo, nạn nhân chất độc da cam vui Tết đón xuân.
Xuân Canh Tý năm 2020 với mục tiêu vận động nhân dân cả nước chung sức hỗ trợ các gia đình nghèo, nạn nhân chất độc da cam.
Từ ngày 9 tháng 12 năm 2019 đến hết ngày 7 tháng 2 năm 2020, những tấm lòng hảo tâm trên cả nước có thể cùng nhắn tin ủng hộ với cú pháp Tết gửi 1409.
Mỗi tin nhắn trị giá 20.000 đồng và không giới hạn số lượng tin nhắn.
Chương trình giúp những người nghèo và nạn nhân chất độc da cam có thêm điều kiện vui xuân đón Tết, góp phần nhân lên truyền thống đoàn kết.
Tương thân tương ái của dân tộc ta.